Nguyễn Quốc Thanh là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn gia công gỗ Thế Vũ ở huyện Tuy Phước.
Sau một buổi làm việc, Nguyễn Quốc Thanh đã đột nhập vào phòng làm việc của công ty.
Lấy trộm một bộ máy vi tính, loa, máy in và một số tài sản khác trị giá hơn 30 triệu đồng bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi điều tra vụ việc, công an huyện Tuy Phước đã bắt giữ Thanh, thu hồi tài sản bị mất cắp.
Tại Sóc Trăng, Công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp Xà Lan, xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 7 đối tượng, 7 xe mô tô, 2 con gà, 3 cặp cửa sắt.
Trên 9 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện một xe ô tô khách chở gần 1 tấn nội tạng.
Và sừng động vật hoang dã đã bốc mùi hôi thối đưa vào phía Nam tiêu thụ.
Vụ việc được phát hiện khi lực lượng công an dừng xe khách đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh để kiểm tra do có biểu hiện nghi vấn.
Trên xe, lực lượng công an phát hiện 15 thùng xốp đựng chân nội tạng châu bò, trọng lượng khoảng 800 kg.
Và 200 bộ sừng động vật rừng hoang dã.
Chủ xe là Vũ Văn Tình không xuất trình được chứng từ hợp lệ cho số hàng trên.
Nên lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và hàng hóa.
Một vụ tai nạn đã xảy ra vào tối ngày hôm qua tại thị trấn Madagui, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến một nhà dân bị sập, rất may không có thương vong về người.
Vào thời điểm trên, tài xế Trần Công Thắng trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Điều khiển xe tải có tải trọng 15 tấn đang chở cà phê đi từ Bảo Lộc về tp hcm.
Khi đến địa điểm trên, do xe bị mất phanh nên đã tông vào nhà của ông Khắc Kỳ Hoàng.
Trên đường Hùng Vương, thị trấn Madagui.
Làm sập nhà và xe tải bị hư hỏng nặng.
Ít nhất 6 người đã thiệt mạng và 100 người khác bị thương trong một trận động đất mạnh 6,7 độ Richter.
Xảy ra vào dạng sáng nay tại Đông Bắc Ấn Độ.
Trận động đất xảy ra vào lúc 4 giờ 35 phút theo giờ địa phương tại khu vực cách Impan.
Thủ phủ của bang Manipur khoảng 35 km về phía tây bắc, với độ sâu chấn tiêu là 57 km.
Trận động đất gây ra các vết nứt lớn trên các bức tường.
Và đã khiến một phần của một trung tâm mua sắm bị sập.
6 người thiệt mạng và 100 người bị thương là do các mảnh vỡ từ các nhà cửa và công trình xây dựng rơi xuống.
Hơn 98 triệu người tại một số vùng lân cận ở Đông Bắc Ấn Độ cũng bị ảnh hưởng do những đợt chấn động nhẹ của trận động đất này.
Nhật Bản và Mỹ đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Trung Quốc thực hiện việc bay thử nghiệm ra sân bay.
Mà Trung Quốc xây dựng bất hợp pháp trên bãi đá Chữ Thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết Nhật Bản lo ngại sâu sắc trước hành động đơn phương thay đổi nguyên trạng của Trung Quốc trên Biển Đông.
Cũng như ý định coi việc xây dựng ồ ạt của Bắc Kinh tại vùng biển này là sự đã rồi.
Trước đó, theo hãng tin Reuters, ngày 2 tháng 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cũng cho rằng hành động của Trung Quốc đã làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Đồng thời, Mỹ kêu gọi tất cả các bên tích cực giảm căng thẳng bằng việc ngừng hành động đơn phương làm tổn hại sự ổn định và an ninh trong khu vực.
Có các bước đi nhằm tạo điều kiện đạt được các giải pháp ngoại giao hữu ích. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.